Liên quan đến vụ sát hại hai mẹ con ở huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Nghi phạm Phạm Văn Đức bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Và ngay trong đêm, Đức đã được di lý về trụ sở công an huyện Phú Xuyên.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng 2, nhiều người dân ở đội 13 thôn Bái Xuyên, xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên.
Phát hiện hai mẹ con tử vong bất thường tại nhà riêng.
Tại hiện trường, xung quanh hai nạn nhân có nhiều vết máu nghi là bị sát hại.
Nghi can đầu tiên được công an huyện Phú Xuyên xác định là Phạm Văn Đức, sinh năm 1985, là cháu ruột của hai nạn nhân.
Cơ quan công an xác định giữa Đức với bà nội và cô ruột là hai nạn nhân có mâu thuẫn về đất đai.
Do bí bách tiền nong, Đức từng xin bà và cô bán cho một miếng đất, nhưng đề nghị này đã không được đồng ý.
Từ đó Đức đã lên kế hoạch sát hại hai người thân.
Đến ngày 23 tháng 2, Đức đến nhà bà nội và cô ruột dùng tuyếp sắt sát hại hai người rồi bỏ trốn đến thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện cơ quan điều tra đang thực hiện các thủ tục tố tụng đối với Phạm Văn Đức.